Nhận lời mời của đồng chí Kỳ Kẹo Phải Khăm Phi Thun, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban tuyên huấn Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào, đồng chí Võ Văn Thưởng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Ban Tuyên giáo Trung ương Đảng ta thăm và làm việc.
Tại Lào từ ngày 22 đến ngày 23 tháng 12 năm 2015.
Tại cuộc hội đàm, hai bên đã thông báo cho nhau về tình hình mỗi đảng, mỗi nước.
Quan hệ giữa hai đảng, hai nước và giữa hai ban tuyên giáo trung ương của hai đảng.
Trao đổi một số nội dung và các biện pháp nhằm tăng cường quan hệ hợp tác.
Giữa hai ban tuyên giáo trung ương hai đảng trong thời gian tới.
Đặc biệt trong việc phối hợp tổ chức tốt các hoạt động kỷ niệm 55 năm.
Ngày thiết lập quan hệ ngoại giao và 40 năm ngày ký hiệp ước hữu nghị và hợp tác trong năm 2019.
Hai bên khẳng định sẽ phối hợp chặt chẽ trong việc triển khai, thực hiện có hiệu quả các thỏa thuận.
Giữa lãnh đạo cấp cao hai đảng, hai nước, tăng cường trao đổi thông tin, kinh nghiệm về công tác tuyên giáo.
Chỉ đạo và tạo điều kiện cho các cơ quan tuyên giáo và tuyên huấn của hai đảng từ trung ương tới địa phương.
Nhất là các địa phương có chung đường biên giới, đẩy mạnh hợp tác giúp đỡ lẫn nhau.
Kết thúc cuộc hội đàm, đồng chí Võ Văn Thưởng và đồng chí Kỳ Kẹo Khải Khăm Phị Thun đã ký thỏa thuận hợp tác.
Giữa Ban Tuyên giáo Trung ương Đảng ta với Ban Tuyên huấn Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào giai đoạn hai nghìn.